Bộ Giao thông Vận tải vừa có đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Đồng Nai và Thái Bình về việc đẩy nhanh tiến độ triển khai hệ thống thu phí điện tử không dừng ETC.
Tại các trạm thu phí bảo đảm đúng tiến độ và kết nối liên thông trong toàn hệ thống.
Dự án thu phí tự động không dừng ETC do Bộ Giao thông Vận tải quản lý, bao gồm hai giai đoạn với tổng số 77 trạm thu phí.
Đến thời điểm ngày 16 tháng 12, tiến độ các trạm này cơ bản đáp ứng yêu cầu.
Còn lại 50 trạm thu phí do 16 địa phương là cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Riêng Cà Mau có 4 trạm thu phí chỉ thu phương tiện thô sơ và nội bộ tỉnh nên kiến nghị không triển khai ETC.